Được hoàn thành và đưa vào sử dụng từ năm 1985, sau nhiều lần sửa chữa, cầu Thăng Long vẫn hư hỏng nặng.
Việc sửa chữa bề mặt cầu, đặc biệt là khắc phục hằn lún bề mặt, đòi hỏi công nghệ tối ưu.
Với công nghệ mới, việc sửa chữa mặt cầu Thăng Long lần này được kỳ vọng bảo đảm độ bền trên 10 năm.
Để cùng tìm hiểu về công nghệ được sử dụng để sửa chữa mặt cầu Thăng Long lần này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Một trong những nguyên nhân dẫn tới hư hỏng mặt cầu Thăng Long được chỉ ra là do mật độ xe lớn.
Hiện nay có khoảng 50.000 lượt xe ngày đêm, tải trọng chục các xe lớn.
Kết cấu cầu Thăng Long bản thép tương đối mỏng, bản mặt cầu chịu kéo theo cả phương ngang và phương dọc, bị võng cục bộ.
Các đợt sửa chữa thời gian qua, chất lượng lớp phủ mặt cầu bê tông asphalt không đáp ứng được yêu cầu chịu tải.
Dính bám giữa lớp phủ mặt cầu với mặt cầu thép kém, nhiều vị trí không có dính bám.
Lớp phủ rộng, đọng nước.
Đề cập giải pháp sửa chữa lần này, các chuyên gia tính toán cần tăng cường mật độ cứng cho bề mặt cầu.
Có tính chịu mỏi cao, giải quyết được vấn đề dính bám giữa mặt cầu và lớp phủ trong trường hợp tải trọng xe nặng.
Chống thấm đọng nước xuống bề mặt cầu bê tông nhựa polymer trên lớp tạo nhám và dính bám.
Việc mà giảm cái tải trọng tích tải của kết cấu là việc rất là quan trọng.
Nghiên cứu mà giải pháp phù hợp để một mặt là tăng cường cái bản mặt cầu.
Để nó đáp ứng được cái yêu cầu tải trọng hiện nay.
Và thứ hai nữa là nó không tăng tĩnh tải nhiều.
Mặt cơ bản là chúng tôi giữ cái tĩnh tải là gần như là như ban đầu.
Việc sửa chữa cầu Thăng Long cần một giải pháp công nghệ hiện đại có độ tin cậy cao.
Đáp ứng được mục tiêu tạo ra dính bám giữa lớp phủ với bản mặt thép.
Tăng cường độ cứng khung, kết cấu chịu lực nhằm kéo dài tuổi thọ của cây cầu.
Cái giải pháp dùng bê tông siêu tính năng phủ lên làm cái liên hợp với bản thép.
Sau đó mới thảm hoặc là để cháy trần ấy.
Cái giải pháp ấy nó xuất hiện trên thế giới khoảng từ gần 20 năm nay.
Và đã sửa rất nhiều cầu kể cả Âu, cả Mỹ, cả Nhật và cả Trung Quốc.
Và khi chúng tôi dùng cái này là chúng tôi cảm thấy là rất yên tâm.
Là bởi vì nó trả lại cho cái mặt cầu là mặt cầu liên hợp thép, bê tông cốt thép.
chứ không phải là mặt trận thép thông thường.
Dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long do Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư.
Với tổng mức đầu tư trên 240 tỷ đồng.
Dự kiến ngày 9 tháng 8 tới đây.
Khởi công và hoàn thành sửa chữa vào cuối năm nay.